Trong quá trình làm việc, Khánh nhiều lần lấy tiền của công ty để tiêu xài, rồi che giấu bằng cách lấy tiền thu được của tháng sau bù vào tháng trước.
Đến cuối năm 2019, Khánh đã lấy của công ty 90 triệu đồng.
Do lo ngại công ty tất toán cuối năm bị thâm hụt tiền, nên Khánh nghĩ cách cùng bạn là Hiển và Bảo dàn cảnh cướp giật khi giao tiền.
Khánh sau đó lên công an quận 7 trình báo bị cướp 225 triệu 800 ngàn đồng.
Từ dữ liệu camera an ninh và lời khai của Khánh, công an phát hiện nhiều nghi vấn.
Sau nhiều ngày đấu tranh, Khánh thừa nhận hành vi dàn cảnh để chiếm đoạt tiền của công ty.
Hiển và Bảo cũng đã bị bắt vào ngày 14 tháng 1 vừa qua.
Còn công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ trộm 4 xe máy.
Xảy ra tại căn nhà số 38 đường số 8, phường Tăng Nhân Phú B, quận 9.
Đồng thời cảnh báo người dân về hoạt động của tội phạm trộm cắp cướp giật cuối năm.
Sáng ngày 15 tháng 1, chủ căn nhà trên thức dậy.
Thì phát hiện bốn xe máy của sinh viên thuê trọ tại đây đã bị mất.
Ghi nhận tại hàng rào và ô cửa, các vết cắt vẫn còn mới.
Theo chủ nhà, các đối tượng đã theo dõi từ lâu.
Vệ lên kế hoạch để lẻn vào trong lấy được chìa khóa nhà và mở cửa dắt xe ra ngoài.
Tiếp nhận vụ việc, công an phường Tăng Nhân Phú B, công an quận 9 xuống ghi nhận hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan để điều tra truy xét các đối tượng gây án.
Dịp cao điểm cuối năm, trộm cắp và cướp giật thường gia tăng.
Do đó người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, khóa cửa và canh giữ tài sản cẩn thận.
Khi ra đường hạn chế nghe điện thoại và đeo trang sức có giá trị.
Để đề phòng sơ hở tạo thời cơ cho các đối tượng gây án. Tiếp tục với một câu chuyện đang gây tranh cãi.
Vừa qua, công ty cổ phần dịch vụ quản lý Toàn Tâm, đơn vị đang chịu trách nhiệm quản lý chung cư.
The Everest Infinity tọa lạc tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã nộp đơn khởi kiện một số cư dân trong chung cư.
Vì không chịu đóng phí đậu đổ xe hàng tháng trong nhiều năm liền.
Mặc dù đã không đóng tiền đậu đổ xe, nhưng những cư dân này trước đó vẫn kéo nhau căng băng rôn.
Phản đối chủ đầu tư bán 500 triệu đồng mỗi một chỗ đậu ô tô.
Sự việc gây xôn xao dư luận và dấy lên nhiều ý kiến trái chiều.
Hiện ban quản lý chung cư The Everest đã dán thông báo công khai danh sách các cư dân đậu xe ô tô.
Nhưng không chịu đóng tiền với mức phí là 2,5 triệu đồng mỗi tháng.
Đồng thời phát đi thông báo sẽ bán chỗ đậu xe ô tô tại hầm số 2 của chung cư The Everest.
Với giá khởi điểm là 500 triệu đồng mỗi chỗ đậu xe trong thời hạn 50 năm.
Với diện tích từ 10,8 m hai đến 12,5 m hai.
Nhiều cư dân bức xúc vì cho rằng đây là khu vực nằm trong tòa nhà của chung cư.
Mà họ đã mua, chủ đầu tư nên khai thác cho thuê hàng tháng thay vì bán chỗ đậu xe.
Về quan điểm cá nhân của tôi thì tại vì mình ở trong chung cư.
Thì mình cũng chỉ ở trong một cái thời gian nhất định nào đó thôi.
Nếu như khi mà mình mua cái ô xe này với điều kiện mình xác định là coi như là ở đây mãi mãi.
Thì có thể mình sẽ mua và cố gắng thu xếp cái số tiền đó.
Nhưng mà cái vấn đề mình chỉ trông chờ là do ở đây là thực sự là ở vị trí này là mình rất là thích.
Cho nên là mình ở đây.
Mua ô xe thì cái chuyện đó là mình không nghĩ tới.
Và luôn luôn tin rằng là chủ đầu tư sẽ làm đúng theo hợp đồng cam kết rằng là cho mình thuê.
Cho nên là mình nghĩ rằng mình sẽ thuê.
Lý giải về việc này, đại diện chủ đầu tư cho biết trong tòa nhà có hai phân khu.
Chỗ đậu xe máy thuộc quyền sử dụng của cư dân.
Chỗ đậu xe thương mại thuộc quyền sở hữu của chủ đầu tư.
Theo luật xây dựng, chủ đầu tư được quyền bán hoặc cho thuê.
Miễn sao không bán hoặc cho người ngoài thuê là được.
Quan điểm của Phát Đạt là đã thông báo cho những người.
Chủ sở hữu này là có thời gian để chuẩn bị cái việc là di dời xe.
Nhưng mà họ vẫn cố tình là không di dời.
Gây cái áp lực là lợi dụng cái quyền tự do ngôn luận để mà dán băng rôn gì đó gây thiệt hại cho Phát Đạt.
Cái đó thì là về quan điểm này, công ty Phát Đạt sẽ đề nghị các cái cơ quan nhà nước có thẩm quyền để mà.
Để giải quyết.
Hiện nay trên thị trường địa ốc, nhiều đơn vị khác cũng đang bán chỗ đậu xe.
Tùy vào từng vị trí có nơi bán 500 triệu đồng.
Có nơi bán 700 triệu đồng.
Trong các khu trung tâm mua sắm và căn hộ văn phòng.
Có nhiều vị trí cắm biển cố định.
Đó chính là những vị trí để được bán.
Theo quy định của luật xây dựng.
Chủ đầu tư được quyền bán hoặc cho thuê khu vực đổ xe ô tô.
Vì là quyền tài sản của chủ đầu tư.
Cư dân chỉ có quyền phản đối.
Nếu cư dân muốn mua chỗ đậu xe mà chủ đầu tư không bán.
Bán cho người ngoài.
Còn việc bán hay cho thuê cho cư dân là đúng quy định.
Đứng trên góc độ pháp lý thì chủ sở hữu căn hộ.
Người ta có quyền.
Mua hoặc không mua.
Thuê hoặc không thuê chỗ để xe.
Vì đó là thuộc quyền sở hữu của chủ đầu tư.
Và người ta được ưu tiên.
Khi mà người ta ở trong tòa nhà đó.
Thì người ta ưu tiên mua hoặc là thuê.
Thì ngược lại thì chủ sở hữu.
Người ta có quyền bán hoặc cho thuê.
Nếu khi dân cư ở đó không có nhu cầu.
Thống kê của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Trên địa bàn thành phố hiện có hơn 100 chung cư.
Đang xảy ra tranh chấp.
để đảm bảo
Thuẫn xoay quanh các vấn đề.
Về quỹ bảo trì, bộ ban quản trị, chất lượng chung cư.
Và phí các dịch vụ.
Để tránh những tranh chấp liên tiếp xảy ra.
Thì người mua nhà nên tìm hiểu kỹ thông tin khi mua bán căn hộ.
Các giao dịch thương mại giữa chủ đầu tư.
Và người mua nhà cần được làm rõ ngay từ đầu.
Thưa quý vị, mặc dù Tết Nguyên đán đang cận kề.
Như nhiều gia đình ở phường Đông Hòa.
Thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang đứng ngồi không yên.
Bởi vì phần lớn diện tích xây dựng của gia đình.
Tiếp giáp với hai chung cư gần đó.
Đang bị sụp lún và đứt gãy nghiêm trọng.
Theo danh sách thống kê thì đã có khoảng 30 hộ dân.
Đã được thống kê bị ảnh hưởng.
Với việc thi công xây dựng công trình trên.
Tiếp giáp phía sau tòa nhà chung cư.
Bà Giàu luôn nơm nớp lo sợ những căn phòng trọ của gia đình.
Có thể sụp đổ bất cứ lúc nào.
Chi chít chằng chịt nhiều vết nứt.
Có những vết rộng tới 4 năm cm.
Há miệng sâu hoắm.
Có vết nứt xé dọc tường như thế này.
Lắm. Rồi cái thấy là nứt bao nhiêu nhà trọ là mở cửa không có được, rồi bển cũng có qua đều không có nứt mấy cái sao phải qua mở cửa hết cho mấy này nó mài á đó, rồi sau mới nứt dữ mới nó qua nó mới thấy là nó biểu thôi cô nói với mấy cháu sinh viên á đi, rồi mấy cháu sinh viên đi đáng lẽ hỗ trợ cho cô từ tháng 2 tới nay mà rốt cuộc để không hỗ trợ cho cô gì.
Nhà chính cô.
Rồi mấy nhà trọ còn 5 phòng này.
Là với phòng xe nè.
Hoàn toàn hư hết.
Bà Giàu cho biết trước khi tòa nhà chung cư này được xây dựng.
Phòng trọ của gia đình vẫn có người thuê ở.
Đây là nguồn thu nhập chính của ông bà.
Khi tuổi đã già.
đến khoảng đầu năm hai nghìn mười chín
Khi thi công tầng hầm của tòa nhà.
Nơi tiếp giáp với phần đất của nhà.
Thì những vết nứt đã xuất hiện.
Tình trạng ngày một nghiêm trọng.
Để đảm bảo sức khỏe và tính mạng, những người.
Thuê trọ đã phải dọn đi nơi khác.
Gần một năm nay.
Gia đình bà phải bỏ không những căn phòng này.
Thu nhập của gia đình cũng vì thế.
Mà bị thu hẹp lại.
Công trình này làm hư hỏng 5 căn phòng trọ.
Là làm thất thu.
Thu nhập của gia đình tôi.
từ tháng hai năm hai nghìn mười chín
Là chủ đầu tư và gia đình tôi.
Có qua khảo sát là.
5 văn phòng trọ này không còn sử dụng được nữa.
Là có nguy cơ đổ sập.
Bởi vậy phải kêu những người đang ở trọ.
Phải dời đi nơi khác.
Tại vì đảm bảo an toàn cho người ta.
Nên gia đình tôi phải mời người ta đi hết.
Bây giờ từ tháng 2 năm 2019.
Tức là tháng 12 2019 là.
Bên chủ đầu tư công trình bê công.
Suối Tiên là không hề hỗ trợ cho gia đình tôi được 1.000 nào.
Tình cảnh tương tự cũng xảy ra.
Với nhà anh Đỗ Lê Hòa.
Tiếp giáp với phía mặt trước của tòa nhà chung cư.
Beacon Suối Tiên.
Mặc dù mới được xây dựng chưa lâu.
Nhưng toàn bộ căn nhà chính phía ngoài của anh Hòa.
Đã bị nghiêng về phía công trình.
công trình xây dựng chung cư
Ba căn phòng trọ phía trong xảy ra hiện tượng nứt tường.
Bung gạch, vỡ mái lợp.
Những vết nứt cho thấy rõ sự liên kết giữa tường.
Và nền nhà đã không còn.
Nhà chính bị nghiêng.
Nứt và sụt.
Còn phòng trọ thì.
Cũng bị nghiêng nứt.
Và hư hại toàn bộ.
Về thiệt hại.
Về kinh tế.
Là sinh viên.
Không dám ở.
Không có ai dám thuê.
Dự án Beacon Suối Tiên được xây dựng với hai tầng hầm.
Tầng phía trên.
Với gần 500 căn hộ.
Khởi công xây dựng từ tháng 9 năm 2018.
Và dự kiến hoàn thiện vào tháng 5 năm hai nghìn.
Do công ty cổ phần địa ốc Beacons làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần xây dựng Bcons là nhà thầu thi công.
Theo thống kê của chính đơn vị thi công.
Thì có tới 32 hộ dân bị hư hỏng nhà.
Khi dự án này được xây dựng.
Cách đó không xa.
dự án thứ hai được xây dựng là nhà thầu thi công
Của đơn vị này là dự án Beacons miền Đông.
Được xây dựng với hai tầng hầm.

Với gần 700 căn hộ.
Khởi công xây dựng từ tháng 3 năm 2019.
Dự kiến hoàn thành vào tháng 3 năm 2020.
Tại dự án này.
Cũng có tới 30 hộ khiếu nại.
Bị ảnh hưởng từ việc thi công.
Như vậy đã có ít nhất hơn 60 hộ dân.
Bị ảnh hưởng từ việc thi công hai dự án chung cư trên.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Thông tin tiếp theo của sự việc.
đến đây chương trình an ninh hai mươi bốn h
của truyền hình công an nhân dân
Cũng xin được kết thúc.